Nhiều điểm trông giữ xe thu tiền cao hơn quy định khi người dân đi du xuân và tham quan tại các khu vực vui chơi giải trí, di tích lịch sử, văn hóa tâm linh ở Hà Nội.
Tại một điểm trông giữ xe khu vực đền Quán Thánh, quận Ba Đình, xe máy theo quy định ban ngày gửi giá 5.000 đồng một lượt, nhưng ở đây thu 10.000 đồng một lượt.
Tại một số điểm vui chơi, khu di tích tâm linh khác, ô tô gửi theo giờ cũng phải trả tiền cao gấp đôi, thậm chí cao hơn.
Không chỉ thu tiền cao quá giá, hầu hết các điểm trông giữ qua kiểm tra đều trông vượt quá diện tích được cấp phép.
Nhiều điểm cấp phép trông giữ xe máy, xe đạp còn trông giữ cả ô tô hoặc chỉ được cấp phép trên vỉa hè lại trông giữ cả dưới lòng đường.
Chỉ trong một buổi kiểm tra ngày bốn Tết, lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội đã xử phạt hành chính với 4 điểm trông giữ xe vi phạm, phạt tiền gần 30 triệu đồng.
Trước đó tại địa bàn quận Hoàn Kiếm, công an cũng đã xử phạt 15 điểm, trong đó có điểm trông giữ tăng giá vé gấp 3 lần quy định.
Thưa quý vị khán giả, cùng với sự thay đổi về thói quen thanh toán không dùng tiền mặt, thẻ tín dụng đang có sự phát triển ngày càng mạnh mẽ tại Việt Nam.
Tuy nhiên, lợi dụng một số đặc trưng riêng của loại hình thẻ này, nhiều kẻ gian đã thực hiện các hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản với số tiền chiếm đoạt lớn.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng và các ngân hàng đã liên tiếp đưa ra các cảnh báo và khuyến cáo người dân cần cẩn trọng trong các giao dịch để sử dụng thẻ tín dụng an toàn và hiệu quả.
Người phụ nữ này đã mất 30 triệu đồng vì tin lời của các đối tượng lừa đảo khi cung cấp thông tin và mã OTP của thẻ tín dụng vào đường link giả mạo để nâng hạn mức tín dụng.
Đối với loại thẻ này, chỉ cần người khác cầm được thẻ hoặc nắm được thông tin trên thẻ thì nguy cơ mất tiền rất cao.
Vì vậy những kẻ lừa đảo thường tìm cách lấy các thông tin từ xa.
Ngoài lời mời gọi nâng hạn mức tín dụng, các cuộc gọi mời chào rút tiền từ thẻ tín dụng hoặc mở thẻ tín dụng mới cũng khiến cho không ít nạn nhân sập bẫy.
Cái sản phẩm thẻ tín dụng thì nó cũng có một số những cái ưu việt nhất định so với những cái hình thức thanh toán khác.
Ví dụ như là một số những cái hình thức quẹt thẻ tại quầy chẳng hạn, các anh chị không cần cung cấp các cái mật khẩu mà chúng ta hoàn toàn có thể thanh toán với một cái chiếc thẻ vật lý luôn.
Và cái điều này thì rất dễ dàng cho những người có thể sở hữu được cái thẻ đấy, hoàn toàn có thể thanh toán được mà không phải là đích danh chủ thẻ.
Thứ hai đó là người dùng có thể bị lợi dụng bằng việc là đánh cắp những cái mật khẩu và có thể sử dụng những cái thông tin đó để thao tác những cái thanh toán.
Từ đấy có thể chiếm dụng những cái tài sản bằng những cái số dư hạn mức trên thẻ tín dụng.
Theo các chuyên gia bảo mật, với các giao dịch thanh toán quẹt thẻ trực tiếp tại quầy, người dùng cũng có nguy cơ bị đánh cắp thông tin nếu thiếu cẩn trọng.
Vì vậy, người dùng cần phải giám sát kỹ quá trình quẹt thẻ thanh toán tại các đơn vị chấp nhận thẻ.
Không nên để nhân viên các đơn vị này tự ý cầm thẻ thanh toán.
Thì cũng có một số các cái những cái vụ có thể bị lợi dụng mà chúng ta quẹt thẻ ở những cái nơi mà không không đảm bảo. Chẳng hạn thì cũng có một số trường hợp là những người đi du lịch ở nước ngoài, chúng ta vào các cửa hàng hay là những cái nhà hàng và chúng ta đưa cái thẻ Visa của mình bị quẹt và sau đó về cũng bị mất. Thì đấy cũng là một trong những cái rủi ro, nên là chúng ta cũng việc đưa thẻ hoặc là quẹt thẻ ở những cái cửa hàng chúng ta cũng phải lựa chọn cái việc là có uy tín hay không, tránh cái việc là thông tin thẻ bị lưu lại, bị chụp lại.
Với các giao dịch trực tuyến, nếu không sử dụng chức năng thanh toán trực tuyến thường xuyên thì nên khóa chức năng này và chỉ mở khi có nhu cầu sử dụng.
Đồng thời, để giảm thiểu rủi ro, người dùng không nên lưu thông tin thẻ tín dụng trên các trang web bán lẻ trực tuyến.
Cái thông tin thẻ rất là quan trọng. Nó cũng giống như chúng ta rơi cái thẻ thì có thể là rơi mất đúng cái ví tiền luôn.
Chính vì vậy cho nên là cái quan trọng nhất là chúng ta không được cung cấp cái thông tin mã thẻ đấy cho bất kỳ ai.
Và đặc biệt là cái mã CVV bí mật sau của thẻ.
Và bên cạnh đó thì cái việc là kể cả khi chúng ta liên tương tác với bất kỳ ai qua mạng hoặc qua điện thoại.
Thì cái việc là họ yêu cầu cung cấp cái thông tin thẻ là chúng ta phải từ chối giao dịch.
Tuyệt đối không cung cấp những cái thông tin cá nhân của mình lên những cái trang web hoặc những cái bên thứ hai.
Về khai thác thông tin mà mình chưa thực sự hiểu biết đầy đủ về mục đích sử dụng cái nguồn thông tin đấy.
Của các cái bên khai thác.
Hoặc là các anh chị có thể hạn chế truy cập vào những cái trang web, những cái đường link mà mình đang nghi vấn.
Về cái độ tin cậy.
Đặc biệt một số những cái trang web mà có những cái từ khóa ví dụ như là ưu tiên, visa hay là cá nhân vân vân.
Để giao dịch thẻ tín dụng an toàn và hiệu quả, nhiều ngân hàng đã khuyến cáo người dùng không nên cho người khác mượn.
Sử dụng, sở hữu và quản lý thẻ.
Không chia sẻ ảnh, bản sao mặt trước và mặt sau thẻ cho người khác.
Không cung cấp thông tin thẻ hay mật khẩu dưới bất kỳ hình thức nào.
Cho bất cứ ai, kể cả nhân viên ngân hàng.
Khi bị mất thẻ, cần báo ngay cho ngân hàng để khóa thẻ tín dụng kịp thời.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm cho biết từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 2.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính gần 1.600 trường hợp. Cụ thể, các
Cụ thể, các đội, trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông và đội cảnh sát giao thông trật tự các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Đã lập biên bản 1.592 trường hợp.
Số tiền dự kiến nộp phạt 5 tỷ 324 triệu đồng.
Trong đó, tước giấy phép lái xe có thời hạn 493 trường hợp.
Số phương tiện bị tạm giữ 964 chiếc, gồm 7 ô tô, 956 mô tô xe máy và một phương tiện khác.
Xử lý các trường hợp vi phạm, 929 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó có một xe tải, 4 xe con, 2 xe container, 922 mô tô xe máy và xe khác.
Về vi phạm tốc độ 206 trường hợp.
Một xe khách.
Xe tải, 18 xe con, 186 mô tô xe máy.
Đặc biệt, cảnh sát phát hiện 5 trường hợp lái xe có chất ma túy.
Xử lý 21 trường hợp chở quá số người.
Đi và dừng đỗ không đúng phần đường, làn đường 106 trường hợp.
Điều khiển xe chạy ngược chiều có 9 vi phạm.
Không có giấy phép lái xe 21 vi phạm và không đội mũ bảo hiểm 35 trường hợp.
Để tiễn người dân về quê ăn Tết an toàn và trở lại thành phố.
Các đội trạm cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã đồng loạt ra quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong đó một số đơn vị đã tặng mũ bảo hiểm nước suối cho người dân về quê ăn Tết.
Các đội cảnh sát giao thông An Sương, An Lạc, Bình Triệu, Cát Lái, Tân Sơn Nhất, Phú Lâm.
Và các trạm Tân Túc, Đà Phước đã đồng loạt ra quân.
Các chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ điều tiết, phân luồng, hướng dẫn cho người dân.
Lưu thông một cách thuận lợi, an toàn.
Song song đó, kiểm tra, kiểm soát xử lý các phương tiện vi phạm quy định về giao thông.
Như chở quá số người, xe dù bến cóc.
Tại trạm Tân Túc, các chiến sĩ đã tổ chức tặng mũ bảo hiểm đạt chuẩn cho bà con.
Tặng nước suối, khăn lạnh để chia sẻ mệt mỏi.
Vì phải di chuyển bằng xe suốt quãng đường dài, đây cũng là hoạt động ý nghĩa.
Thể hiện sự quan tâm của Công an Tp Hcm đối với những lao động tại thành phố khi về quê đón Tết.
Qua đây cũng tổ chức tuyên truyền lái xe cẩn thận, tuân thủ luật giao thông.
Để người dân đi an toàn, về hạnh phúc.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Quý Đường, sinh năm 2003, trú tại tổ 14, phường Yên Ninh.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 12 tháng 2, Lê Quý Đường chở theo bạn gái.
Điều khiển xe mô tô di chuyển trên trục đường đại lộ Nguyễn Thái Học.
Tổ 1, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Thì phát hiện tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Công an thành phố Yên Bái làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Lê Quý Đường đã quay đầu xe bỏ chạy.
Lúc này, Thượng úy Trần Trung Đức đã ra tín hiệu dừng phương tiện.
Nhưng Đường đã không chấp hành mà điều khiển xe lao thẳng về phía đồng chí Đức.
Khiến đồng chí Đức bị thương nặng, phải được đưa đi cấp cứu.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Lê Quý Đường.
Kết quả là 0,053 mg trên một lít khí thở.
Cùng với hành vi chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Thanh Long.
Quê tại tỉnh Đắk Nông, Trần Ngọc Lưu quê tại thành phố Hải Phòng và ba người khác.
Vào tối ngày 5 tháng 2, tổ công tác 363 của công an quận Gò Vấp.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát phát hiện Long điều khiển xe máy.
Chở theo Lưu không đội mũ bảo hiểm, có dấu hiệu say xỉn.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Bị dừng xe, Lưu đã thách thức chửi bới, xúc phạm và dùng tay xô đẩy.
Các thành viên tổ 363 để ngăn việc kiểm tra giấy tờ xe của Long.
Thời điểm này, nhóm bạn của Lưu gồm Mã Tuấn Minh quê tỉnh Đồng Nai.
Đặng Công Sáng trú tại quận Gò Vấp, Lê Triệu Vi quê tại tỉnh Cà Mau.
Đang nhậu gần đó đã tới gây áp lực để tổ công tác không thể xử lý.
Thế vậy Lưu tiếp tục khiêu khích vung tay húc người vào các chiến sĩ của tổ công tác.
Nhóm còn lại lăng mạ, thách thức lực lượng chức năng.
Thì bị tổ công tác 363 phối hợp với công an phường 11 khống chế.
Tại cơ quan công an, nhóm này đã khai nhận hành vi phạm tội. Qua kiểm tra nồng độ cồn của Long.
Vi phạm ở mức 0,637 mg trên một lít khí thở. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Đồng Hới.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hùng Anh, thành phố Đồng Hới.
Đang tàng trữ hơn 5.000 viên ma túy.
Tổng hợp dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 2 kg.
Vào lúc 14 h 05 phút ngày 14 tháng 2, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Hùng Anh.
Khi đối tượng ôm một thùng cát tông nhận từ chiếc xe ô tô giao hàng.
Đến phòng trọ của đối tượng tại đường Hàm Nghi thuộc phường Đồng Phú.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện lượng lớn chất ma túy được ngụy trang.
Cất dấu tinh vi trong các túi ni lông, hộp nhựa chứa bánh kẹo.
Mỹ phẩm với hơn 5 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Có trọng lượng hơn 2 kg.
Hùng Anh là đối tượng có liên quan trong đường dây mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy số lượng lớn, hoạt động liên tỉnh.
Với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt và manh động.
Vừa bị lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa vào cuối tháng 1 năm.

Giữ ba đối tượng với hơn 10 kg ma túy tổng hợp.